Ba học sinh đã tử vong do đuối nước, vụ việc thương tâm xảy ra vào chiều qua tại thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Chính quyền địa phương cho biết địa điểm xảy ra vụ đuối nước là một hố nước sâu thuộc dự án Nam Vĩnh Yên thuộc xã Thanh Trù.
Một nhóm 4 học sinh rủ nhau đi tắm sau khi đá bóng. Trong quá trình tắm thì có 4 em bị đuối nước.
Sau đó người dân đã phát hiện và cứu các em, tuy nhiên có 3 em không may đã tử vong.
Một em đang cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc.